Trong 2 ngày là ngày 27 và ngày 28 tháng 2 tại Hà Nội, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế tổ chức tập huấn.
Phòng và kiểm soát lây nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona 2019, COVID-19 trong cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Tham gia lớp tập huấn có khoảng 140 đại biểu đại diện cho các bệnh viện và đội phòng chống dịch.
Được xác định là lực lượng nòng cốt trong công tác phòng chống dịch bệnh covid.
Mười chín, ngành y tế đã triển khai nhiều biện pháp quyết liệt nhằm thực hiện chủ trương không để lây nhiễm chéo trong bệnh viện và lây lan ra cộng đồng.
Nhờ vậy đến thời điểm hiện tại chưa xảy ra trường hợp nào lây nhiễm trong bệnh viện.
Bộ Y tế cũng đã ra quyết định số 468 QĐ-BIT ngày 19 tháng 2 năm 2020 về việc ban hành hướng dẫn phòng và kiểm soát lây nhiễm bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona 2019, COVID-19 trong các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Chương trình tập huấn sẽ giúp cung cấp kinh nghiệm thực tế.
Và kiến thức cụ thể về mặt chuyên môn để việc phòng ngừa và kiểm soát lây nhiễm COVID-19 trong các cơ sở khám bệnh chữa bệnh đạt hiệu quả tốt hơn nữa trong thời gian tới.